Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc với tổng cộng 33 bị cáo, trong đó có 7 bị cáo nữ. Phần lớn các bị cáo đều trú tại thành phố Quy Nhơn.
Theo cáo trạng, vào khoảng 15 h 20 phút ngày 1 tháng 1 năm 2021, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đã bất ngờ đột kích vào một căn nhà hoang tại xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước và bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc bầu cua.
Cảnh sát đã thu giữ tại hiện trường 475 triệu đồng, 15 điện thoại di động và một số vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 8 tháng đến 39 tháng tù cho mỗi người. Có 11 bị cáo được hưởng án treo về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
cảnh sát đã thu giữ tại hiện trường bốn trăm bảy mươi năm triệu đồng mười năm điện thoại di động và một số vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc